Thưa vị, hôm nay 29 tháng 4, ngày nghỉ lễ thứ ba, toàn quốc đã xảy ra 85 vụ tai nạn giao thông, làm chết 38 người, bị thương 72 người.
Các vụ tai nạn đều xảy ra trên đường bộ, đường sắt và đường thủy không xảy ra tai nạn.
Lực lượng cảnh sát giao thông đường bộ đã kiểm tra xử lý 15.473 trường hợp vi phạm trật tự an toàn giao thông, nộp kho bạc nhà nước 34 tỷ 933 triệu đồng.
Trong đó vi phạm nồng độ cồn là 4.471 trường hợp, vi phạm về tốc độ là 4.332 trường hợp, chở hàng quá tải trọng 148 trường hợp, quá khổ giới hạn 35 trường hợp, tự ý cải tạo phương tiện 8 trường hợp, vi phạm ma túy 15 trường hợp.
Lực lượng cảnh sát giao thông đường thủy đã kiểm tra xử lý 132 trường hợp, nộp kho bạc nhà nước 135 triệu đồng.
lực lượng cảnh sát giao thông đường thủy đã kiểm tra xử lý một trăm ba mươi hai trường hợp nộp kho bạc nhà nước ba mươi năm chín trăm ba mươi ba trường hợp quá khổ giới hạn ba mươi năm trường hợp tự ý cải tạo phương tiện tám trường hợp nộp kho bạc nhà nước ba mươi năm chín trăm ba mươi ba trường hợp